xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Hà Văn Thành chỉ đơn giản là một tên nói dối trơ trẽn, một kẻ lười lao động nhưng ôm giấc mộng giàu sang nên sẵn sàng chà đạp lợi ích của dân tộc để đạt được mục đích của mình.
Nhưng dù có là gì đi nữa thì bản chất của y, ngay cả những người xa lạ, bất đồng ngôn ngữ cũng dễ dàng nhận ra.
Chính quyền Mỹ đã từ chối cấp quyền tị nạn chính trị cho Hà Văn Thành.
Người đã quyết không rủ lòng thương đối với những kẻ đi ăn mày lòng thương hại như Thành.
Có lẽ những phấn đấu để được xin tị nạn chính trị ở Mỹ của Thành.
Hội Hải thay vẫn là chưa đủ.
Trong quá trình tìm hiểu về nhân vật này, chúng tôi còn biết những khuất tất đằng sau hành động bỏ trốn của y.
Đó không đơn giản là phản bội Tổ quốc, đó còn là hành vi lừa đảo chính những giáo dân đồng hương với mình.
Hà Văn Thành cầm đầu đường dây đưa người vượt biển đi New Zealand trái phép, đẩy họ phải đối mặt với cái chết.
Kính mời quý vị và các bạn xem tiếp phần 2 của chương trình Góc nhìn sự thật, bộ mặt thật của kẻ đào tẩu.